Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội, thành phố hiện nay vẫn chưa xác định vùng thu phí phương tiện vào nội đô.
Việc thu phí vào nội đô là một trong những giải pháp đã được Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội thông qua.
Tuy nhiên, để thực hiện chủ trương này, UBND thành phố đang xác định vùng thu phí, đối tượng, phương thức thu phí và đánh giá các tác động liên quan.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội, việc thu phí là khó nhưng nghiên cứu triển khai nhằm hạn chế phương tiện vào nội đô, dự kiến đến năm 2030 sẽ thực hiện.